Nắng nóng kéo dài đang khiến tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đặc biệt là sốt rét và sốt xuất huyết tăng cao so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính riêng 3 tháng đầu năm 2019, khu vực miền Trung Tây Nguyên ghi nhận 980 trường hợp bệnh nhân sốt rét, tăng gần 78.
Trong đó có 4 trường hợp sốt rét ác tính, tăng 300% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bệnh đang diễn biến phức tạp tại các tỉnh giáp danh là Phú Yên, Gia Lai và Đắk Lắc.
Đây là ba tỉnh có nhiều người đi rừng ngủ rẫy để lấy gỗ, mật ong, hoa phong lan và thu hoạch nông sản.
Bệnh sốt rét đã có thuốc điều trị đặc hiệu, tuy nhiên tình trạng kháng thuốc đang có xu hướng tăng trong thời gian gần đây.
Do đó, bệnh nhân mắc sốt rét cần được nhân viên y tế điều trị theo đúng phác đồ.